Liên quan đến vụ sập hầm mỏ khai thác vàng Pioneer tại tỉnh Amu ngày 18 tháng 3 khiến 13 thợ mỏ bị mắc kẹt.
Các cơ quan chức năng Nga cho biết là hầm mỏ này có thể đã bị ngập nước và lực lượng chức năng.
Vẫn tiếp tục khoan thăm dò để tìm kiếm giải pháp cứu hộ.
Theo cơ quan ứng phó tình huống khẩn cấp thì việc tiến hành khoan thăm dò cho thấy có nước ở độ sâu là 153 mét trong hầm lò.
Hội đồng kỹ thuật sẽ họp để quyết định cách thức tiến hành công tác cứu hộ tiếp theo.
Trước đó vào ngày 18 tháng 3, tại mỏ khai thác vàng Piano xảy ra tại vụ sập đất đã khiến cho 13 thợ mỏ bị mắc kẹt.
Vị trí cuối cùng của các thợ mỏ này được ghi nhận là ở độ sâu 147 m và bị mất liên lạc.
Hiện chưa rõ tình trạng của các thợ mỏ này.
Trong khuôn khổ điều tra vụ án hình sự liên quan đến vụ sập hầm mỏ Pioneer.
Cơ quan điều tra đã bắt giám đốc điều hành mỏ với cáo buộc là vi phạm quy định an toàn.
Khiến hầm mỏ bị sập và 13 thợ mỏ bị mắc kẹt.
Công tác điều tra hình sự đối với vụ việc này.
Vẫn đang được tiếp tục.